Thưa quý vị, mục Cùng suy ngẫm báo Nhân dân số ra hôm nay có bài viết.
Trách nhiệm phát triển văn hóa nước nhà.
Hội nghị văn hóa toàn quốc vừa qua đã tác động đến tâm tư tình cảm của cán bộ.
Đảng viên nhân dân với nhiều tầm mức khác nhau.
Trong bối cảnh hiện nay, khi cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang tạo ra những biến chuyển mới.
Nhanh chóng, tác động mạnh mẽ toàn diện đến cuộc sống, phương thức làm việc, tư duy và giao tiếp của mỗi dân tộc.
Từng người, từng gia đình thì cách thức bảo tồn, phát huy những giá trị văn hóa trong thời đại kỷ nguyên số.
Lại càng đòi hỏi cách tiếp cận, nắm bắt và thông tin mới.
Bởi lẽ đó mà rất nhiều cán bộ đảng viên đã tiếp thu thông điệp của Hội nghị Văn hóa Toàn quốc.
Với tâm thế sẵn sàng trước những thử thách mới. Mục sự kiện bình luận trên báo Sài Gòn Giải Phóng số ra ngày hôm nay có bài "Đi tìm những trọng tâm phục hồi kinh tế thành phố Hồ Chí Minh". Nếu lấy từ cột mốc mở cửa trở lại vào

Chỉ số sản xuất công nghiệp ước tính tăng 3,6% so với cùng kỳ năm trước. Đại dịch COVID-19 đã thúc đẩy các xu hướng tự động hóa và số hóa, tăng cường ứng dụng công nghệ.
Nhất là công nghệ hỗ trợ sẽ càng được áp dụng rộng rãi trong nhiều lĩnh vực.
Đây cũng là cơ hội cho doanh nghiệp tìm những hướng đi mới, hiệu quả hơn.
Để hoạt động trong bối cảnh dịch COVID-19 tác động mạnh mẽ.
Tại Việt Nam hiện nay thì dễ dàng có thể mua bán.
Tiền mã hóa thông qua các sàn giao dịch tiền mã hóa lớn trên thế giới.
Cùng với sự phát triển của các sàn giao dịch tiền mã hóa.
Thì các ví điện tử lưu trữ tiền mã hóa cũng ra đời.
Tuy nhiên, do thiếu sự kiểm soát của các cơ quan quản lý nhà nước.
Nên xảy ra rất nhiều rủi ro cho nhà đầu tư.
Trong quá trình giao dịch tiền mã hóa, quyền lợi của nhà đầu tư không hề được bảo đảm.
Các vụ lừa đảo của sàn giao dịch, thổi giá hay là hack tài khoản.
Khiến cho nhiều nhà đầu tư lao đao, mất trắng số tiền đầu tư.
Đã đến lúc các cơ quan quản lý nhà nước cần xem xét, cân nhắc.
Để có những giải pháp cụ thể kiểm soát hoạt động giao dịch tiền mã hóa.
Thưa quý vị, trên báo Kinh tế Đô thị số ra ngày hôm nay có bài viết.
Doanh nghiệp loay hoay chuyển đổi số.
Chuyển đổi số đang được đánh giá là giải pháp hữu hiệu giúp doanh nghiệp.
Tìm kiếm cơ hội trong hoạt động sản xuất kinh doanh, vượt qua khủng hoảng.
Của đại dịch Covid-19.
Theo đó, hỗ trợ doanh nghiệp chuyển đổi số cũng được xem là nhiệm vụ cấp thiết hiện nay.
Tuy nhiên, hiện nay thị trường đang thiếu những đơn vị tư vấn tổng thể, chiến lược.
Về ứng dụng chuyển đổi số trong tất cả hoạt động của doanh nghiệp.
Điều này dẫn tới việc các doanh nghiệp vẫn đang loay hoay trong việc đi tìm câu trả lời.
Cho những câu hỏi như bắt đầu từ đâu, thực hiện số hóa cái gì trước, cái gì sau.
Nên lựa chọn những ứng dụng công nghệ.